Trong khi dự án đầu tư xây dựng công trình kè bảo vệ bờ sông Gâm đang thi công nửa chừng phải bỏ dở vì thiếu vốn.
Thì mỗi lần Thủy điện Tuyên Quang xả lũ là hàng chục hộ dân khu vực hạ lưu Thủy điện Tuyên Quang thuộc tổ 3, 4 và 6 của thị trấn Na Hàng, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Phải sống trong nỗi sợ hãi trước nguy cơ nhà cửa, ruộng vườn bị cuốn trôi bất cứ lúc nào.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Tuyên Quang.
Đây là căn nhà của ông Đặng Đức Mậu ở tổ 3 thị trấn Na Hàng. Căn nhà nằm ngay sát chân thủy điện Tuyên Quang.
Mỗi lần nhà máy thủy điện Tuyên Quang xả lũ thì gia đình ông chịu ảnh hưởng trực tiếp nhất như bị sạt lở đất vườn, móng nhà.
Chính quyền huyện Na Hàng đã cho di rời một số hộ ra nơi ở mới an toàn. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều hộ chưa được di rời, phải chấp nhận sống trong nguy hiểm.
Gia đình là kè rất là kiên cố, thế nhưng mà do cái sụt lún của cái bờ dưới này thì là cái phần móng là cũng lở, thế rồi là nhà thì nghiêng ngả.
Đấy, bây giờ tất cả mọi người xem là cái khu vực này là không những cái nhà này mà cả một cái dãy này trên lên đến trên này là 200 mét thì là đều là bị sụt lún.
Cùng hoàn cảnh với gia đình ông Mậu còn có nhiều gia đình ở tổ.
Tổ 4 và tổ 6 thị trấn Na Hàng.
Gia đình anh Hoàng Anh Dũng có nhà sát với bờ sông Gâm cũng là một trong những hộ nằm trong diện di rời nhưng hiện tại vẫn ở lại.
Những vết nứt lấn sâu vào trong nhà, nền nhà bị khoét rỗng.
Những vết nứt ở trong nhà mỗi ngày một to hơn và kéo dài. Nền nhà bị sụt lún khiến cho mỗi lần trời mưa hay xả lũ là gia đình anh lại nơm nớp lo sợ.
Mong muốn của gia đình anh Dũng là sớm được chính quyền địa phương.